Trốn thuế thu nhập doanh nghiệp với số tiền là hơn 3,5 tỷ đồng, Nguyễn Thị Nhung trú tại thành phố Long Khánh là giám đốc của công ty THM đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.

Ngày 30 tháng 4 năm 2018, công ty THM ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho công ty cổ phần vận tải giao nhận và thương mại QCH do ông Nguyễn Ngọc Huyện làm tổng giám đốc, có địa chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã xác định công ty THM do bà Nhung làm giám đốc đã trốn thuế thu nhập doanh nghiệp.